Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Lê Trung Léo.
Sinh năm 1991, mức án 17 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là bạn thân của bị cáo, anh Nguyễn Văn Vẹn, sinh năm 1998.
Theo cáo trạng, vào khoảng 18 h ngày 28 tháng 7 năm 2019, Léo và anh Vẹn cùng với một số người khác.
Tổ chức tiệc nhậu trước nhà của người quen thuộc ấp Bãi Bắc, xã Lại Sơn, tỉnh Kiên Giang.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, do say rượu nên Léo lấy cái mền quấn vào tay rồi đi xuống mé biển bật lửa lên đốt.
Thấy bạn đùa nghịch với lửa nguy hiểm nên anh Vẹn dùng tay đánh vào mặt Léo với ý định cho tỉnh rượu rồi bỏ đi lên.
Lúc này anh Vẹn thấy Léo để người khác dìu lên nhà bên mới lớn tiếng la léo.
Thế nhưng Leo nhớ lại việc bị Vẹn đánh vào mặt nên lấy một con dao Thái Lan quay trở lại truy đuổi.
Rồi đâm anh Vẹn một nhát ở vùng ngực gây thủng tim và nạn nhân đã tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Ngoài lãnh mức án 17 năm tù, bị cáo Léo còn bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền trên 150 triệu đồng.